Mưa lớn kéo dài liên tục nhiều giờ đã làm cho nhiều khu vực tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị bị ngập sâu.
Hai người bị mất tích do nước lũ cuốn trôi.
Trước đó mưa lớn khiến nước tràn vào nhà anh Phạm Quốc Việt, 37 tuổi, trú tại phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Do nhà ở vị trí thấp trũng, phía sau có mương nước nên anh Việt đưa con sang nhà hàng xóm gửi.
Lúc quay về, anh Việt cùng vợ là Nguyễn Lữ Vân Anh, 35 tuổi và mẹ vợ là bà Lữ Thị Tú Anh, 63 tuổi.
Đang kê dọn đồ đạc thì bờ tường nhà đổ sập, nước lũ tràn vào cuốn trôi bà Tú Anh và chị Vân Anh.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có mặt ở hiện trường, trực tiếp chỉ đạo công tác tìm kiếm người mất tích và cứu hộ tại các tuyến đường ngập sâu.
Đến 23 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể bà Tú Anh.
Ubnd tỉnh Quảng Trị yêu cầu các địa phương có mưa lớn chủ động di dân khỏi vùng thấp trũng, sung yếu, triển khai công tác cứu hộ cứu nạn kịp thời.